Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra Ngày hội Doanh nghiệp Công nghệ Thông tin và Trí tuệ Nhân tạo thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự ngày hội.
Với chủ đề Nhận thức mới, thay đổi nhanh, sáng tạo đột phá, Ngày hội Doanh nghiệp Công nghệ Thông tin và Trí tuệ Nhân tạo Tp hcm.
Thu hút hàng trăm doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghệ thông tin tham gia, chia sẻ những cải tiến trong công nghệ thông tin.
Cũng như những cách thức trong việc phát triển doanh nghiệp, từ đó đưa ra những chủ trương, chính sách tạo nền tảng phát triển ngành kinh tế số.
Trong khuôn khổ các hoạt động của ngày hội còn diễn ra lễ trao giải thưởng công nghệ thông tin, truyền thông tp hcm lần thứ 11 năm 2019.
Với chủ đề Hành trình vươn tới đô thị thông minh.
Song song đó là triển lãm với quy mô 64 gian hàng, là một trong những hoạt động thu hút đông đảo khách tham quan ngày hội.
Trong đó có sự góp mặt của các doanh nghiệp lớn tích hợp đa lĩnh vực.